Thưa quý vị và các bạn, liên tục nhiều ngày nay, Bắc Bộ duy trì kiểu thời tiết ngày nắng oi và đêm có mưa rông.
Dự báo trong đêm nay, vùng hội tụ gió trên cao tiếp tục duy trì những cơn mưa rào và rông ở khu vực Trung Du và vùng núi.
Sang ngày mai, vùng hội tụ gió này tạm yếu đi, vùng thấp nóng phía Tây phát triển trở lại, mang nắng tới.
Khiến miền Bắc trời chuyển nắng mạnh ngay từ sớm, nên nhiệt ngày vì thế sẽ tăng nhanh.
Nóng 35 ba mươi bảy độ ngày mai sẽ xuất hiện ở hầu khắp các tỉnh từ Sơn La sang đến Yên Bái, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Xuống đến khu vực đồng bằng cũng như là thủ đô Hà Nội.
Nắng nóng đang có xu hướng gia tăng dần ở các tỉnh thành phố miền Trung.
Trong ngày mai, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng, gần như suốt một dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Quảng Ngãi sẽ đồng loạt xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao là từ 36 cho đến 38 độ.
Một vài nơi ở khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt cao là 39 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận về chiều và tối mai có gió Tây Nam đưa mây ẩm từ khu vực Đông Nam Bộ lên.
Và từ Nam Tây Nguyên sang.
Vì thế sẽ vẫn có lúc có mưa rào và rông.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động với cường độ trung bình và yếu.
Vì thế đêm nay mưa rông ở Nam Bộ và Tây Nguyên giảm còn vài nơi, trời mát mẻ.
Sang ngày mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên có nắng từ sớm, tuy nhiên cường độ nắng không quá mạnh.
Mức nhiệt ở Tây Nguyên duy trì trong khoảng là từ 30 cho đến 33 độ, còn khu vực Nam Bộ có mức nhiệt nhỉnh hơn là từ 32 cho đến 35 độ.
Đến chiều và tối mai, gió Tây Nam sẽ đủ ẩm.
Để gây mưa dày rác ở cả khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Cục bộ ở miền Đông và khu vực thành phố Hồ Chí Minh vẫn có những điểm mưa to nên cần phải đề phòng tình trạng ngập úng cục bộ.
Nhất là trong giờ tan tầm.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, gió hướng nam mạnh cấp 5.
Còn ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.